Những năm qua, hàng chục km đường liên ấp liên xã tại tỉnh Trà Vinh đã được xây dựng, tạo chuyển biến tích cực trong phong trào tham gia xây dựng nông thôn mới, trong đó hiến đất làm đường là việc làm đầy ý nghĩa, lan tỏa trong toàn xã hội. Câu chuyện tại huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh mà chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn sau đây là một ví dụ.
Sáng ngày 20 tháng 7, tại ấp Ô Trích A, xã Lương Hòa, Ban Quản lý Dự án AMD Trà Vinh đã tiến hành khởi công công trình giao thông nông thôn dài 1.330 m, rộng 3,5 m với tổng kinh phí 3 tỷ 650 triệu đồng. Trong đó người dân đóng góp 350 triệu đồng.
Ông Dương Văn Khá là một trong 40 hộ hiến đất cho công trình, cho biết.
Tôi cũng hiến một phần ở trên là gần 2.000 mét vuông để hy sinh vô con đường này.
Để sự mong đợi của bà con rất lâu rồi mới được cái có dự án này làm cái đường để thuận lợi cho bà con.
Cái thứ nhất thì đường đi của giao thông ở nông thôn nó thuận lợi.
Cái thứ hai cái chuyện mà vận chuyển hàng hóa của bà con ở đây thì bị thương lái ép giá.
Nếu có được đường đan như vậy, đường nhựa như vậy thì bà con rất là thoải mái.
Qua phát động thì đa số là cô bác đồng tình cao.

Cái phần trách nhiệm của cô bác là vấn đề là xây dựng.
Cái cảnh quan môi trường, rồi hiến đất để làm đường.
Thì riêng cái toàn xã thì hiện nay là làm được là khoảng 13.000 mét đường là trục ấp liên ấp của xã.
Trong xây dựng nông thôn mới, các cấp ủy, chính quyền địa phương ở tỉnh Trà Vinh.
Luôn quan tâm lồng ghép các nguồn vốn.
Như công trình này, Quỹ quốc tế về phát triển nông nghiệp IFES.
Đã bỏ ra số vốn lớn nhất trong số hơn 150 công trình.
Đã đầu tư cơ sở hạ tầng phục vụ phát triển sản xuất ở tỉnh Trà Vinh.
Theo cái quy định của nhà tài trợ thì cái phần mà đối ứng của người hưởng lợi á.
Thì là phải đối ứng bằng cái vật chất cây cối hoa màu, giá trị đất.
Để cho có cái địa phương có trách nhiệm cùng với dự án để triển khai.
Do đó là khi mà triển khai thi công công trình này thì người dân là đồng tình hưởng ứng và sẵn sàng.
là coi như đóng góp phần giá trị đắt đai của mình cho công trình
để công trình hướng lợi

Sớm được triển khai thi công.
Nhờ lồng ghép được các nguồn vốn và sự chung tay đóng góp của người dân.
Xã Lương Hòa dự kiến sẽ hoàn thành các tiêu chí xây dựng nông thôn mới vào cuối năm nay.
Về đích sớm hơn một năm so với dự kiến.